Ngày 18 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Bộ Công Thương.
Và Ủy ban nhân dân tp Hcm tổ chức hội thảo và triển lãm doanh nghiệp sản phẩm công nghệ số.
Make in Vietnam 2020, VBrand 2020 với chủ đề Thương hiệu ngành công nghiệp, công nghệ.
Thông tin điện tử viễn thông Việt Nam trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp.
Năm 2019, doanh thu lĩnh vực công nghiệp ICT tại Việt Nam đạt 112,350 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó xuất khẩu công nghiệp ICT đạt 91,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 10% so với năm 2019.
Công nghiệp ICT đã đưa ngành thông tin và truyền thông trở thành một trong những ngành.
Có đóng góp lớn trong cơ cấu GDP của cả nước.
Đặc biệt, trong bối cảnh đại dịch Covid-19, ngành thông tin truyền thông càng thể hiện vai trò.
Quan trọng trong thời đại kinh tế số.
Tại triển lãm và hội thảo Thương hiệu ngành công nghiệp công nghệ thông tin.
Điện tử viễn thông Việt Nam trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp 4.
Cục Xúc tiến Thương mại giới thiệu chương trình Thương hiệu Quốc gia Việt Nam.
Với lễ công bố sản phẩm đạt thương hiệu quốc gia Việt Nam năm 2019.
Sự kiện này sẽ được tổ chức vào ngày 25 tháng 11.
Số lượng doanh nghiệp đạt danh hiệu là 124 cơ sở ở nhiều lĩnh vực ngành nghề.